Chuyển sang phần tin quốc tế, Bộ Y tế Palestine cho biết 3 người đã thiệt mạng và hàng chục người bị thương.
Trong ngày 9 tháng 8, khi các lực lượng an ninh Israel không kích thành phố cổ Nablus thuộc khu bờ Tây bị chiếm đóng.
Nguồn tin cho biết tại Nablus đã xảy ra các cuộc đấu súng giữa người Palestine với các lực lượng an ninh Israel.
Hiện các y bác sĩ đang điều trị cho 69 người với các vết thương do bị bắn, trong đó có ít nhất 4 trường hợp bị thương nghiêm trọng.
Cùng ngày 9 tháng 8, quân đội Israel thông báo Ibrahim al-Nabulsi, chỉ huy lữ đoàn Al-Aqsa Mahdi.
Nhóm chiến binh chính tại khu bờ Tây và một tay súng khác đã bị tiêu diệt.
Vụ tấn công mới nhất này diễn ra chỉ 2 ngày sau khi Israel và phong trào Hồi giáo Jihad trên dải Gaza.
Đạt được một thỏa thuận ngừng bắn do Ai Cập làm trung gian, chấm dứt cuộc giao tranh đẫm máu kéo dài suốt 3 ngày.
Khiến 45 người Palestine thiệt mạng, trong đó có 15 trẻ em, 360 người khác bị thương và nhiều nhà cửa bị phá hủy.